Mặc dù khi đột nhập nhà dân để trộm cắp số tài sản lớn, các đối tượng đều đeo khẩu trang, đeo găng tay và đội mũ kín.
Gây rất nhiều khó khăn trong việc xác định và tạo dựng nên chân dung.
Tuy nhiên, sau khi tích cực vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Yên Dũng.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng triệt phá thành công ổ nhóm trộm cắp bao gồm 4 đối tượng.
Vào khoảng 1 giờ 20 phút dạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020, tại cửa hàng điện thoại di động Văn Chiến.
Có địa chỉ tại tổ dân phố 3, thị trấn Nham Biền, huyện Yên Dũng, do chị Hoàng Thị Nhung làm chủ.
Đã bị kẻ gian cắt khóa, đột nhập và trộm cắp 36 điện thoại di động và máy tính bảng các loại với tổng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Khi mà em từ phòng ngủ, từ trên tầng 2 đi xuống dưới quầy bán hàng.
Thì là phát hiện cái cửa lách nhà.
Em là bị kẻ gian là cắt khóa và đột nhập.
Và khi mà nhìn sang bên tay phải cửa hàng thì là bị mất 4 khoang máy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Dũng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khám nghiệm hiện trường và tiến hành điều tra.
Qua hệ thống camera tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định có 4 đối tượng cùng tham gia thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, khi thực hiện hành vi, các đối tượng này đều đeo khẩu trang, găng tay và đội mũ kín.
Nên rất khó khăn trong việc xác định và dựng lên chân dung đối tượng.
sau gần hai tháng tích cực điều tra lực lượng công an đã xác định được ổ nhóm gây ra vụ trộm cắp trên
Diễn biến hành vi phạm tội của mình và quá trình xác minh thì đội cảnh sát hình sự cũng đã thu hồi được những vật chứng liên quan. Sau gần 2 tháng tích cực điều tra, lực lượng công an đã xác định được ổ nhóm gây ra vụ trộm cắp trên gồm các đối tượng Đặng Văn Thực, Nguyễn Văn Tùng, Đặng Đình Ánh và Lưu Mạnh Linh.
Đây đều là các đối tượng nghiện và có nhiều tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy. Có nhờ em vào lấy kìm và cắt khóa cửa ra cùng với Thực. Và khi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đã khám xét và thu giữ tăng vật, công cụ gây án.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 đối tượng về.